Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với phần tin tức thế giới.
Thưa quý vị, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Ghebreyesus cho biết.
Cuộc tấn công của quân đội Israel vào bệnh viện Al-Aqsa ở dải Gaza cùng ngày.
Đã khiến 4 người thiệt mạng và 17 người khác bị thương.
Trước đó, cơ quan y tế của Gaza và báo chí Palestine dẫn lời một số nhân chứng tại hiện trường cho biết.
Một máy bay không người lái đã bắn ít nhất một tên lửa vào các lều dành cho người di tản.
Và nhà báo ở trong sân của bệnh viện Al-Aqsa thuộc thành phố Deban Alat, miền trung của dải Gaza.
Trong khi đó, cùng ngày, Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry và người đồng cấp Iran Hossein Amir Abdollahian.
Đã có cuộc điện đàm để thảo luận về những diễn biến mới nhất ở dải Gaza.
Nhấn mạnh sự cần thiết của việc Israel phải cam kết thực hiện lệnh ngừng bắn ở Gaza.
Theo nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Hai bên cũng kêu gọi đảm bảo khả năng tiếp cận đầy đủ và bền vững.
Để viện trợ nhân đạo cho vùng lãnh thổ của Palestine được diễn ra suôn sẻ.
Đồng thời hối thúc Israel dỡ bỏ những rào cản vốn gây khó khăn.
Cho việc cung cấp viện trợ nhân đạo cho người dân ở Gaza.
Và tuân thủ các nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.